Thưa quý vị và các bạn, chỉ vì mâu thuẫn quen ghen tuông với vợ của mình, đối tượng Thạch Tươi trú tại huyện Cầu Kè.
Sau khi đốt hết quần áo của vợ, đã đang tâm bế chính con ruột của mình ném vào đống lửa đang cháy khiến cháu bị bỏng toàn thân.
Với hành vi tàn nhẫn của đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Thạch Tươi để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, vào chiều ngày 13 tháng 4, hai vợ chồng Thạch Tươi uống rượu cùng với một vài người họ hàng nhân dịp Tết cổ truyền của đồng bào dân tộc Khmer.
Khi tiệc tàn, cũng là lúc hai vợ chồng Thạch Tươi cãi nhau vì ghen tuông và chuyện tiền nong trong gia đình. Sau đó Thạch Tươi bỏ ra ngoài.
Lát sau, thấy đống quần áo vợ đốt trước sân.
Thạch Tươi ném mấy con gà vào đống lửa cho hả giận.
Không dừng lại ở đó, anh ta đi thẳng vào chiếc võng có bé Thạch Thị Ngọc Tiền là con ruột của mình đang nằm ngủ, rồi bế bé ném thẳng vào ngọn lửa đang cháy.
Thưa các đồng chí và các bạn, đây là nơi mà bé Thạch Thị Ngọc Tuyền chỉ vừa 6 tháng tuổi đã bị chính cha ruột của mình là anh Thạch Tươi ở ấp Chông Nô 2, xã Hòa Tân, huyện Cầu Kè vứt vào đống lửa.
Trong một cơn tức giận và hiện nay thì lực lượng công an đang khám nghiệm hiện trường để phục vụ công tác điều tra.
Mộng Tuyền, phóng viên ANTV tại hiện trường.
Mặc dù chị Sô Thiếp, vợ của Thạch Tươi, kịp thời bế con ra khỏi lửa, nhưng bé Ngọc Tiền đã bị lửa đốt bỏng toàn thân.
Từ khi nhập viện bé không ngủ và không uống sữa được mà chỉ rên khóc.
Bác sĩ điều trị cho biết lưng và bụng của bé bị bỏng độ 2, phần cẳng chân và cổ bàn chân bị bỏng độ 3.
Hiện bé Ngọc Tiền đã được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh để có điều kiện điều trị tốt hơn.
Tội ác của Thạch Tươi gây ra cho chính con ruột của mình không chỉ phải trả giá trước pháp luật mà còn phải đối diện với bản án lương tâm của một người cha đến suốt cuộc đời.
tội ác của thạch tươi gây ra cho chính con rụt của mình không chỉ phải trả giá trước pháp luật mà còn phải đối diện với bản án lương tâm của một người cha đến suốt cuộc đời